Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang thực hiện giải pháp yêu cầu nâng cao vai trò, trách nhiệm của doanh nghiệp FDI trong kết nối, hỗ trợ kỹ thuật, năng lực cho doanh nghiệp trong nước để đáp ứng được các yêu cầu của các mạng lưới sản xuất hiện đại.
Cũng phải nói thêm, đây là cơ sở để hình thành các cluster, cụm ngành công nghiệp theo từng lĩnh vực, ngành nghề, cách thức được xác định là hiệu quả nhất trong phát huy tác động lan tỏa tích cực của khu vực FDI tới nền kinh tế nội địa.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo PCI 2017, vài năm qua, ngày càng có thêm các doanh nghiệp FDI ký hợp đồng với các doanh nghiệp tư nhân trong nước.
Tuy nhiên, vẫn còn tồn tại những khác biệt giữa các địa phương, các lĩnh vực và các quốc gia xuất xứ.
Đặc biệt, các doanh nghiệp FDI sản xuất trong lĩnh vực công nghệ cao có xu hướng nhập hàng hóa đầu vào từ chính nước xuất xứ.
Do vậy, nhằm tăng hiệu ứng lan tỏa, nhiều chuyên gia kinh tế đã đưa ra khuyến nghị.
Việt Nam cần cải thiện hiệu quả các hoạt động đào tạo, giúp nâng cao năng lực của người lao động và trình độ công nghệ của các doanh nghiệp trong nước.
Để từ đó tham gia và liên kết sâu hơn vào chuỗi giá trị sản xuất của các doanh nghiệp FDI.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của kênh Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin bổ ích và lý thú.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.